Trong khuôn khổ hội nghị lần thứ 27 các bên tham gia Công ước khung của Liên Hợp Quốc về biến đổi khí hậu, gọi tắt là COP27, đang diễn ra tại Ai Cập.
Nhóm các nước công nghiệp phát triển hàng đầu thế giới G7 đã đề xuất một kế hoạch mang tên Lá chắn toàn cầu nhằm cung cấp tài trợ cho những quốc gia hứng chịu thảm họa khí hậu.
Dưới vai trò điều phối của Đức, Chủ tịch luân phiên G7 và nhóm các nước dễ bị tổn thương do khí hậu V20.
Kế hoạch Lá chắn toàn cầu nhằm nhanh chóng cung cấp bảo hiểm được thu xếp trước và tài trợ phòng chống thiên tai sau khi xảy ra những hiện tượng như lũ lụt, hạn hán và bão.
Với mức hỗ trợ 170 triệu euro từ Đức và 40 triệu euro từ các nhà tài trợ khác, trong đó có Đan Mạch và Ireland.
Kế hoạch này trong vài tháng tới sẽ tăng cường hỗ trợ triển khai ở các quốc gia như Pakistan, Ghana, Fiji và Senegal trong trường hợp xảy ra thảm họa tự nhiên.